Tốt nghiệp đại học chưa tìm được việc làm, nhiều cử nhân chọn cách học lên thạc sĩ để làm đẹp hồ sơ đi xin việc.
Thế nhưng dù có trong tay tấm bằng thạc sĩ thì tình trạng tốt nghiệp là thất nghiệp vẫn rất phổ biến.
Vậy một câu hỏi được đặt ra là liệu có phải thực sự Việt Nam đã có đủ và đang dư thừa nhân lực trình độ cao hay không?
Câu chuyện thừa thầy thiếu thợ là thực tế hay đó chỉ là góc nhìn phiến diện không đầy đủ?
Hãy cùng chúng tôi đi tìm câu trả lời ngay sau đây.
Sau 4 năm theo đuổi ngành địa lý, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cô nữ sinh này tiếp tục học thêm 2 năm nữa để có được tấm bằng thạc sĩ.
Và hy vọng sẽ nhanh chóng tìm được một vị trí kha khá, một công việc đúng với chuyên ngành, sở thích cùng với mức thu nhập ổn định.
Thế nhưng thực tế hoàn toàn không giống như những gì cô đã mong đợi.
Em học ngành địa lý ạ. Thì hồi cấp 3 này em thích học ngành địa lý ạ.
Nói chung là cũng là ngẫu nhiên nữa, vì là khi tìm hiểu về các trường đại học để đăng ký thì em cũng ngẫu nhiên tìm thấy có khoa địa lý.
Nên là em quyết định là đăng ký học ngành khoa địa lý.
Lúc đấy thì em tức là em cũng chỉ là lựa chọn theo cảm tính đó.
Thấy thích thì em đăng ký thôi.
Em cũng không hiểu là em có thể khai thác gì được từ công việc của mình.
Nhưng mà nói chung là cái ngành học của mình cũng có nhiều ứng dụng, nhưng mà tức là làm như nào để phát triển cái đấy thì không biết.
Ở lớp học đại học của em chẳng hạn thì bây giờ các bạn không xin được đi làm trái ngành hoặc là về quê kiếm việc.
Người thì đi làm xây dựng, cũng có một hai bạn đi làm địa chính ở xã.
Vì địa lý với địa chính cũng liên quan đến nhau, nhưng mà chắc là phải có người nhà thế này thế kia gì đấy ạ.
Rồi đi bán hàng, rồi làm nhân viên văn phòng, rồi làm xây dựng, tức là làm đủ ngành ạ.
Hầu như là thất vọng ạ, tức là cảm thấy rất là chán chường.
Thất vọng vì là xin, nói chung là xin việc rất là khó khăn.
Em muốn học thạc sĩ để tìm kiếm cơ hội cao hơn để xin việc.
Nhưng mà sau 2 năm học thạc sĩ này thì em thấy là quyết định đấy.
Không.
Không đúng đắn cho lắm á.
Đầu tiên là em thấy là cái ngành học của em, cái khả năng xin việc rất là thấp.
Nói chung không phục vụ được gì cho bản thân mình cũng như là cái công việc mà em hướng tới.
Nói chung là cái lượng kiến thức em thu được thì rất là ít.
Khi học xong rồi thì nói chung là công việc, cái khả năng tìm việc nó vẫn là như thế.
Vẫn là như học đại học, nói chung là như không chẳng có cái gì cả.
Ở quê em ở thì lại có mình.
Em học thạc sĩ nên là mọi người gọi con bé này giỏi thế này thế kia.
Rồi đi học thì bố mẹ em có vẻ như là rất tự hào khi mà con gái mình học thạc sĩ.
Em là thấy đau lòng nhất là thỉnh thoảng về vẫn phải xin tiền bố mẹ.
Cảm thấy là mình có.
dạ thấy cũng mất công mất sức ạ
thiếu kinh nghiệm thiếu kỹ năng với hai tấm bằng trong tay cô chỉ có đơn thuần những kiến thức chuyên môn
Thiếu kinh nghiệm, thiếu kỹ năng, với hai tấm bằng trong tay, cô chỉ có đơn thuần những kiến thức chuyên môn.
Mà kiến thức đó cũng còn chưa kịp cập nhật với điều kiện mới.
Việc thiếu nhiều kỹ năng mềm, khả năng thích nghi với môi trường mới, tính chủ động sáng tạo đều thấp.
Bản thân cô cũng cảm nhận được độ vênh quá lớn giữa đào tạo và thực tế.
Bởi vậy, cô hầu như rất khó xác định được mục tiêu, mục đích rõ ràng khi đi xin việc.
Tốt nghiệp là thất nghiệp.
Một câu nói đùa nhưng lại phản ánh đúng tình trạng thực tế của nhiều cử nhân đại học hiện nay.
Vậy có phải thực sự Việt Nam đang thừa thầy thiếu thợ hay không?
Một thực trạng khá phổ biến đang diễn ra là trong khi tỷ lệ cử nhân sau đại học thất nghiệp ở mức cao đáng báo động.
Thì rất nhiều doanh nghiệp lại vẫn không tuyển được lao động trình độ cao.
Tại những ngày hội tuyển dụng việc làm, không ít doanh nghiệp đến rồi lại về mà không thể tuyển được đủ số nhân lực cần cho nhu cầu.
Thậm chí nhiều doanh nghiệp đã phải chấp nhận tuyển dụng để đào tạo lại.
Và nông nghiệp là một trong những lĩnh vực điển hình.
Rất là nhiều vị trí còn trống mà tức là các cái sinh viên sau này, tức là sinh viên đại học sau đại học, tức là họ không thể ứng tuyển được các vào cái vị trí như thế.
Thì là tức là đấy là một cái điều, tức là một cái điều rất nhắc nhở đối với cả sinh viên đang học đại học và sau đại học rằng là chúng ta còn phải cố gắng rất nhiều và tự phải nghiêm khắc với bản thân mình hơn.
Gần như là lý thuyết rất là nhiều. Và sau khi các bạn tốt nghiệp đại học ra, công ty phải dành quá nhiều thời gian để mất công đào tạo.
Và bên công ty mình gần như là một cái môi trường đại học tiếp theo, các bạn khi tốt nghiệp một cái trường ở nhà nước mình là một cái môi trường đại học tiếp theo lại phải đào tạo lại các bạn.
Và công ty vẫn trả lương cho các bạn nhưng không thể gọi là lương để trả cho các bạn nữa mà gọi là học bổng.
Công ty trả học bổng cho các bạn tiếp tục học thêm tầm khoảng cỡ 2 năm nữa, các bạn mới có thể làm việc được.
Và từng bước.
Thị trường lao động Việt Nam là một thị trường lao động trẻ với xấp xỉ 50% lực lượng lao động ở dưới độ tuổi 40 và gần nửa số đó có tuổi đời từ 15 tới 29.
Việc khát nhân lực có kỹ năng của thị trường vẫn còn hiện hữu khá rõ ràng.
Các báo cáo và nghiên cứu trong nước và quốc tế đều cho rằng tỷ lệ lao động có kỹ năng ở Việt Nam còn rất thấp, chưa đáp ứng, thậm chí còn là cản trở lớn cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Rồi trong cái thời kỳ cách mạng 4.
Rồi cũng như là chuyển đổi số như thế này thì cái nhu cầu về nguồn nhân lực chất lượng cao rất là quan trọng.
Như mà chúng ta không chú trọng đến cái đội ngũ nguồn nhân lực mà có chất lượng cao thì tôi nghĩ là rất khó để mà tiếp nhận được các cái công nghệ, thì chúng ta rất khó để mà hội nhập được quốc tế.
Để đào tạo cái nguồn nhân lực chất lượng cao này thì đã có rất nhiều những cái diễn đàn rồi những cái phiên để chúng ta thảo luận rồi trao đổi.
Tôi thấy rằng trong cái văn kiện Đại hội 13 thì cũng rất chú trọng đến đội ngũ nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nguồn nhân lực chất lượng cao là cái đội ngũ mà đây là những cái hạt nhân tiên phong để có thể dẫn dắt các cái dẫn dắt cộng đồng, dẫn dắt cái xã hội của mình để phát triển.
Và để làm sao để tiếp cận được các cái chuẩn mực quốc tế, rồi là những cái công nghệ trên thế giới, rồi là những cái công nghệ, rất nhiều những công nghệ mới hiện nay.
Đặc biệt trong cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Mặc dù tổng chỉ tiêu tuyển sinh đại học năm 2019, 2020 đều tăng nhẹ, nhưng trên thực tế, ở Việt Nam, số người trong độ tuổi đi học đại học từ 18 đến 29 tuổi tham gia đại học rất thấp, khoảng 28,3%, thuộc hàng thấp nhất thế giới.
Tỷ lệ lao động được đào tạo đại học mới chỉ chiếm có 10% là cái lực lượng lao động trong xã hội.

Vừa phải mở ra về số lượng để đáp ứng cái yêu cầu của nền kinh tế.
Tự chủ đại học, tự chủ tuyển sinh, tuyển sinh bằng nhiều phương thức mà không chỉ dựa vào điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đó là xu hướng chung của các trường đại học trong mùa tuyển sinh vừa qua.
Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thì trong số hơn 900.000 thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thì có 643.122 thí sinh đăng ký xét tuyển đại học, có nghĩa là chiếm 71.
Cùng với đó, thì 240 trường đại học trong cả nước tuyển sinh với nhiều phương thức.
Do vậy, cánh cửa giảng đường đại học dường như là rộng mở với hầu hết các thí sinh.
Trong bối cảnh đó thì đã có những ý kiến cho rằng đã đến lúc cho phép ghi danh vào đại học.
Thay vì dành thời gian và tiền bạc để tổ chức các hoạt động thi tuyển phức tạp.
Theo nhiều chuyên gia giáo dục thì đây là đề xuất không mới.
Thế nhưng để có thể thực hiện được thì lại không hề dễ dàng.
Vào thời điểm trước khi diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong khi bạn bè cùng lớp vẫn đang băn khoăn giữ đổi nguyện vọng hay nóng lòng chờ kỳ thi.
Thì nhiều học sinh lớp 12 đã yên tâm có tên trong danh sách tân sinh viên của Đại học Khoa học và Công nghệ Hà Nội.
Bằng hình thức xét tuyển học bạ kết hợp phỏng vấn trực tiếp.
Trường đại học này đã tuyển sinh được 80.

Cũng trong mùa tuyển sinh vừa qua, câu chuyện 191 học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông An Thới.
Huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nhận được cùng lúc giấy báo trúng tuyển đại học của trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng.
Điều này cũng cho thấy đầu vào của nhiều trường đại học hiện nay khá dễ dàng.
Với nhiều phương thức xét tuyển linh động.
Thực tế, việc ghi danh vào đại học không phải là hình thức tuyển sinh mới trên thế giới.
Các trường đại học không phải là chọn nhân tài.
Mà các trường đại học là gì? Tuyển nguồn nhân lực.
Ai phù hợp với các ngành nghề của mình thì cho vào.
Chứ không phải là cái việc chúng ta hiện nay cứ kêu gào là đầu vào thấp.
Vẫn nhận không đúng. Cái đầu vào không quyết định.
Bằng cái đánh giá kết quả đầu ra. Hiện nay chúng ta vẫn coi thường cái chất lượng đào tạo của đại học đầu ra.
Vì thế để cho các trường đại học tự chủ.
nhưng mà trong quá trình anh theo cũng được các nước nó loại
Các nước nó loại. Cái tỷ lệ nó phải cao chứ không phải chúng ta đầu vào bao nhiêu đầu ra bấy nhiêu thì.
Có những trường theo cái mô hình mở thì ghi danh là học.
Thì khi đấy thì tùy theo cái mà đầu vào mở hay đóng ấy.
Nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chuyện tỷ lệ tốt nghiệp là như thế nào.
Ở đây mình đang nói trên cái quan điểm là giả sử chất lượng, đảm bảo chất lượng.
Ở bên Pháp chẳng hạn thì chỉ những cái trường nó gọi là Grandes Écoles họ thi thôi.
Và những trường đấy đã thi thì khi đầu vào là rất là căng.
Còn những cái trường gọi là trường mà mình gọi là trường tổng hợp ấy.
Thì đầu vào họ là gần chỉ cần ghi danh thôi.
Nhưng mà sau năm thứ nhất thì chỉ còn 20% người là trụ lại được.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia.
Việc nới lỏng đầu vào.
Thực sự chưa phù hợp với đặc thù giáo dục đại học ở Việt Nam.
Từ nhiều năm qua, trường đại học mọc lên như nấm.
Đã xảy ra khan hiếm sinh viên.
Khiến tuyển sinh lâm vào cảnh vơ bèo vặt tép.
Ảnh hưởng không nhỏ tới chất lượng đào tạo nguồn nhân lực.
Nói chung em điểm đầu vào cao thì lúc vào học đều tốt hơn cả.
Cho nên không thể nói được rằng là cái đầu vào không quan trọng đâu.
Nhưng mà có điều là sau cái năm thứ nhất.
Là đến mấy chục phần trăm không lên nổi năm thứ hai.
Bởi vì người ta bảo đảm cái điều kiện là.
Anh phải đạt điều kiện nào đó thì mới lên năm thứ hai.
Chứ không phải như mình hết năm thứ nhất thì lên năm thứ hai.
Khi tăng cường tính tự chủ.
Việc tuyển sinh giao cho các nhà trường toàn quyền quyết định.
Họ có thể thi hoặc xét tuyển hoặc ghi danh.
Song đầu vào phải được quản lý thật chặt từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mấy năm qua thì Bộ cũng có quy định như vậy.
Nói là các trường phải công bố cái tiêu chuẩn đầu ra đối với từng ngành học.
Thì tiêu chuẩn đầu ra đó dựa vào một số cái quy định của bộ.
Nhưng mà dựa vào một số cái quy định của trường nữa.
Không phải là mở rộng hay là siết chặt được.
Cả cái quá trình phải đạt chất lượng.
Thì phải có cái quản trị và quản lý cho nó tốt.
Mà quản trị quản lý của hệ thống đại học.
Và cái đấy là Bộ Giáo dục Đào tạo phải lo.
Thông tin hàng năm có hàng trăm sinh viên bị cảnh báo học vụ, buộc thôi học.
Vì không đạt ngưỡng đảm bảo chất lượng các bài thi.
Kỳ thi của nhiều trường đại học thời gian qua.
Cũng đã từng gây xôn xao.
Dư luận.
Song rõ ràng đó là điều cần thiết.
Và là tín hiệu đáng mừng cho thấy.
Các trường đại học đã có những bước đi đúng.
Trong việc thắt chặt đầu ra.
Góp phần nâng cao chất lượng giáo dục đại học.
Ưu điểm lớn nhất khi mở rộng đầu vào đại học.
Là nâng cao dân trí khi cơ hội tiếp cận.
Và học đại học thuận lợi hơn.
Nếu xác định chọn đại học.
Thì người học phải có quyết tâm.
Và cố gắng học đến cùng để có được tấm bằng.
Cũng như là kiến thức đại học thực sự chất lượng.
Mở đầu vào.
Rào đầu ra.
Hiểu một cách tích cực.
Là làm sao để sinh viên tốt nghiệp.
Có chất lượng, thực chất.
Đó là sứ mạng của các trường đại học.
Kiểm soát tốt chuẩn đầu ra.
Với phương pháp đánh giá khoa học.
Với đội ngũ thẩm định công tâm, minh bạch.
Thì khi đó mới hy vọng là các kỹ sư.
Cử nhân khi ra trường.
Ít nhất không phải đào tạo lại.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại trong những chương.